Tại kỳ thi Olympic các môn khoa học trẻ quốc tế lần thứ 13 diễn ra tại đảo Bali, Indonesia.
Từ ngày ba đến ngày 10 tháng 12, đoàn Việt Nam có 6 học sinh tham dự và đều đạt giải cao.
Cuộc thi năm nay thu hút sự tham gia của 48 nước và vùng lãnh thổ, trong đó có 276 học sinh từ 49 đoàn thi đấu.
Đoàn Việt Nam giành được 2 huy chương vàng, 2 huy chương bạc và 2 huy chương đồng.
Cuộc thi không xếp hạng toàn đoàn, nhưng tính về số lượng huy chương vàng đoạt được thì dẫn đầu là đoàn Đài Loan Trung Quốc.
Đoàn Việt Nam đứng thứ sáu.
Olympic các môn khoa học trẻ là đấu trường tri thức thường niên dành cho học sinh lứa tuổi 15 do các nhà khoa học hàng đầu thế giới tổ chức.
Các thí sinh phải trải qua 3 phần thi: trắc nghiệm, lý thuyết và thực hành về 3 lĩnh vực chính: vật lý, hóa học và sinh học.